Vâng ạ, thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua Bắc Bộ rét đậm rét hại.
Và chắc hẳn là những công việc phải di chuyển hay ở ngoài trời thì sẽ gặp không ít trở ngại.
Tuy nhiên thì thông tin rất tích cực là bắt đầu từ ngày hôm nay, rét đậm rét hại sẽ chấm dứt.
Và trời sẽ ấm dần lên, mỗi ngày sẽ tăng từ 1 cho tới 2 độ và đến cuối tuần thời tiết sẽ ấm lên nhiều hơn.
Trời ấm hơn, thế nhưng không khí rất hanh khô, độ ẩm chỉ ở mức là 40.
Với độ ẩm này thì da dẻ khô ráp khó chịu.
Quý vị đừng quên chăm sóc dưỡng ẩm làn da và đặc biệt là hãy uống nhiều nước, bổ sung rau củ quả.
Để cơ thể có thể cảm thấy dễ chịu hơn.
Vâng, còn tại Trung Bộ ngày hôm nay chỉ riêng khu vực Trung Trung Bộ thì sẽ có chút mưa.
Còn lại thì hầu khắp là đều nắng giáo và càng xuôi về phía Nam Trung Bộ thì nhiệt độ càng cao dần.
Và Nam Bộ đang vào mùa khô, nhiệt độ tương đối nóng sẽ từ 32 cho tới 34 độ C.
hẹn gặp lại